Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong sáng sớm ngày mai, khả năng tình trạng sương mù và sương mù nhẹ cùng mưa, mưa rào và rông rải rác.
vẫn còn có thể lặp lại tại các tỉnh ở vùng núi phía Đông Bắc Bộ, có điểm mưa rông lượng khá.
Tuy nhiên sau đó thì do vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng mở rộng về phía đông sẽ khiến mưa tại khu vực này giảm nhanh.
Nắng sẽ xuất hiện nhiều hơn trong ngày, với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng dần mỗi ngày 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, phổ biến là không mưa, ngày có nắng nhiều.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ, khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Sau đó sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4, nắng nóng xuất hiện trên khu vực với nhiệt độ buổi trưa chiều là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Tình trạng sương mù và sương mù nhẹ cũng như là mưa nhỏ ở các tỉnh phía Bắc miền Trung sẽ không còn nữa.
Thời tiết trong 3 ngày tới, tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chủ yếu là có mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng thêm khoảng 2 độ và có nắng nóng diện rộng.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết nói chung là khá ổn định, phổ biến ít mưa và ngày có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở ngưỡng là từ 31 đến 34 độ, phía Bắc khu vực có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên có thời tiết ổn định trong thời gian 3 ngày tới, trời không mưa, ngày có nắng nhiều.
Trưa chiều cảm giác oi bức với nhiệt độ cao nhất ban ngày chủ yếu ở ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Tại Nam Bộ, thời tiết phổ biến là ít mưa, chủ yếu là mưa rào nhẹ.
Trong giai đoạn ngắn, tập trung về cuối ngày tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ với nhiệt độ cao nhất tại đây là 34 độ.
Khu vực miền Đông có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất đến mức là 36 độ.